Ngày 1 tháng 8, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ nguyên nhân vụ cháy tại kho chứa hàng.
Trên địa bàn phường Bình Trị Đông A khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Chiều ngày 31 tháng 7, người dân thấy lửa bùng phát tại kho chứa hàng nằm trong một con hẻm.
Thuộc đường Bến Lội, phường Bình Trị Đông A nên hô hoáng.
Lực lượng chữa cháy tại chỗ đã huy động bình chữa cháy mini để dập lửa, đồng thời báo cơ quan chức năng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sau đó có mặt, dùng thang cải máy tôn.
Và sử dụng vòi rồng dập tắt lửa.
Bước đầu xác định khu vực cháy là kho hàng tạm, nhiều hàng hóa đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.